Các quy định về quản lý đấu thầu trang thiết bị y tế còn nhiều bất cập.
Để tháo gỡ những hạn chế bất cập này, đề nghị nghiên cứu bổ sung vào dự án luật nội dung.
Khi có tình huống khẩn cấp, tổ chức được giao mua sắm có thể ứng trước hàng hóa để phục vụ đúng mục đích.
Yêu cầu cấp bách theo chỉ đạo của các cấp có thẩm quyền.
Sau đó thực hiện quy trình chỉ định thầu rút gọn theo quy định.
Trong thời hạn 15 ngày kể từ ngày bắt đầu thực hiện gói thầu.
Các bên phải hoàn thiện thủ tục chỉ định thầu.
Theo quy định tại khoản 2 điều 43 của luật này.
Thì tôi đề nghị nên quy định thời hạn dài hơn, cụ thể là 30 ngày.
Vì thực tế khi hoàn thiện thủ tục chỉ định thầu.
Các gói thầu khẩn cấp phục vụ phòng chống dịch Covid-19 vừa qua với 15 ngày.
Thì đối với các chủ đầu tư rất khó đảm bảo thời gian để hoàn chỉnh thủ tục.
Trong khi đó, đại biểu Trần Thị Nhị Hà, đoàn Hà Nội cho biết.
Dự thảo luật đấu thầu sửa đổi đã nhận được nhiều sự quan tâm của những người trong ngành y tế.
Để khắc phục những vướng mắc trong việc đấu thầu thuốc, trang thiết bị y tế.
Đại biểu cho rằng nhiều sai phạm trong thời gian qua cũng đều có liên quan đến giá gói thầu.
Tuy nhiên, trong dự thảo luật không có hướng dẫn về xác định giá gói thầu.
Bằng nghị quyết 30, Chính phủ đang giao Bộ Y tế xây dựng hướng dẫn về giá gói thầu trang thiết bị y tế.
Tuy nhiên, nhiều nội dung trong dự thảo hướng dẫn của Bộ Y tế vẫn còn vướng mắc.
Quốc hội đã cho ý kiến đối với dự thảo luật giá sửa đổi để điều chỉnh các nội dung về giá.
Không có quy định về giá gói thầu.
Tôi đề nghị ban soạn thảo cân nhắc quy định nguyên tắc xác định giá gói thầu trong dự thảo luật đấu thầu sửa đổi.
Tạo cơ sở pháp lý cho chính phủ quy định chi tiết cụ thể nội dung này.
Tiếp thu, giải trình những vấn đề đại biểu nêu.
Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Nguyễn Chí Dũng cho biết.
Dự thảo luật đã có một chương riêng quy định cụ thể các vấn đề liên quan đến y tế.
Theo hướng tăng cường tính tự chủ, tự chịu trách nhiệm cho các bệnh viện.
Tạo thuận lợi cho hoạt động mua thuốc, thiết bị y tế đặc thù phù hợp với cả tính đặc thù, chuyên môn của ngành.
Bộ trưởng Nguyễn Chí Dũng cho biết.
Cơ quan chủ trì soạn thảo sẽ tiếp tục nghiên cứu hoàn thiện đầy đủ tất cả những vấn đề liên quan đến lĩnh vực y tế như các đại biểu quan tâm.
Cũng trong phiên làm việc sáng nay, Quốc hội đã nghe Bộ trưởng Bộ Tài chính Hồ Đức Phước.
Thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ trình bày báo cáo quyết toán ngân sách nhà nước năm 2021.
Tổng Kiểm toán Nhà nước Ngô Văn Tuấn trình bày báo cáo kiểm toán quyết toán ngân sách nhà nước năm 2021.
Chủ nhiệm Ủy ban Tài chính Ngân sách của Quốc hội Lê Quang Mạnh trình bày báo cáo thẩm tra quyết toán ngân sách nhà nước năm 2021.
Trong phiên làm việc buổi chiều, Quốc hội nghe Chính phủ trình bày tờ trình về tiếp tục thực hiện chính sách giảm thuế giá trị gia tăng 2%.
Theo nghị quyết số 43 2022 QH15 ngày 11 tháng 1 năm 2022.
Tờ trình về việc.
Quyết định chủ trương đầu tư.
Dự án đường liên vùng kết nối Khánh Hòa, Ninh Thuận và Lâm Đồng.
Và báo cáo thẩm tra về các nội dung này.
Quốc hội cũng đã thảo luận về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật phòng thủ dân sự.
Đoàn kiểm tra số 1 của Đảng ủy Công an Trung ương do đồng chí Thượng tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã thông qua dự thảo kết luận việc kiểm tra kết quả 5 năm.
Triển khai thực hiện chỉ thị số 12 của Bộ Chính trị.
Về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với công tác đảm bảo an ninh kinh tế.
Trong điều kiện phát triển kinh tế thị trường.
Định hướng xã hội chủ nghĩa và hội nhập kinh tế quốc tế.
Đối với tỉnh ủy Lạng Sơn.
Theo báo cáo, thực hiện chỉ thị số 12 ngày 5 tháng 1 năm 2017 của Bộ Chính trị.
Tỉnh ủy Lạng Sơn đã ban hành kế hoạch thực hiện chỉ thị trên.
Đồng thời, Ủy ban nhân dân tỉnh cũng đã ban hành kế hoạch thực hiện nghị quyết số 88.
Ngày 13 tháng 9 năm 2017 của Chính phủ.
Đối với chỉ thị số 12 để lãnh đạo chỉ đạo các cấp ủy.
Các ban cán sự đảng, đảng đoàn và chính quyền các cấp.
Triển khai quán triệt đến cán bộ đảng viên nắm vững, thực hiện nghiêm túc.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lương Tam Quang, trưởng đoàn kiểm tra.
Đã ghi nhận, biểu dương và đánh giá cao kết quả Tỉnh ủy Lạng Sơn.
Đảng ủy Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Lạng Sơn và huyện ủy Văn Lãng.
Đã đạt được trong việc thực hiện chỉ thị số 12 ngày 5 tháng 1 năm 2017 của Bộ Chính trị.
Đồng thời, Thứ trưởng Lương Tam Quang đề nghị Tỉnh ủy Lạng Sơn.
Thời gian tới tiếp tục phát huy kết quả đã đạt được.
Cần làm tốt công tác lãnh đạo, bảo vệ an ninh chính trị nội bộ.
Bảo đảm an ninh kinh tế, phòng ngừa, đấu tranh chống biểu hiện suy thoái.
Về tư tưởng đạo đức lối sống.
Đẩy mạnh đấu tranh xử lý các hành vi tham nhũng tiêu cực, lợi ích nhóm.
Phân bổ các nguồn vốn đầu tư hợp lý, hiệu quả.
Ra soát xây dựng cơ chế chính sách thu hút đầu tư ngoài ngân sách.
Nhất là đầu tư nước ngoài.
Tăng cường kiểm tra giám sát thực hiện các dự án.
Đấu tranh quyết liệt với các loại tội phạm.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Sau một thời gian triển khai xây dựng, duy trì và nhân rộng.
Đến nay, mô hình Phật giáo Quảng Trị tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Và chung tay xây dựng nông thôn mới.
Đã đem lại nhiều kết quả tích cực.
Góp phần xây dựng củng cố vững chắc khối đại đoàn kết dân tộc.
Thắt chặt mối quan hệ gắn bó giữa chính quyền, Giáo hội Phật giáo Việt Nam các cấp.
Trong thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự và xây dựng nông thôn mới.
Tại tỉnh Quảng Trị, Phật giáo là tôn giáo có số lượng lớn tín đồ.
Với 203 cơ sở sinh hoạt Phật giáo, 239 tăng ni và hơn 65.000 Phật tử.
Sau 6 năm triển khai, mô hình đã được phát triển tại 34 điểm hoạt động.
Thuộc 7 huyện, thị xã, thành phố.
Trong đó, giai đoạn 2021-2023 đã nhân rộng mô hình tại hai điểm.
Tiêu biểu là mô hình Phật giáo huyện Hướng Hóa tham gia bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và chung tay xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh.
Sau 6 năm thực hiện tôi thấy rất hiệu quả.
Ví dụ như là trường hợp trong tỉnh Quảng Trị thì có cái huyện Cam Lộ là tiêu biểu.
Làm từ đầu, tất cả các huyện đều noi theo và làm theo chương trình này một cách hiệu quả.
Và riêng tại Cam Lộ thì tôi thấy rằng là cái mô hình này là có hiệu quả tuyệt đối.
Đã đi sâu vào lòng dân và các tăng ni tín đồ Phật giáo đã hưởng ứng rất tốt.
Cho nên cái vấn đề trật tự an toàn xã hội tại địa phương là không có gì xảy ra.
Thông qua hoạt động, mô hình đã vận động tăng ni Phật tử tích cực tham gia phát triển kinh tế văn hóa xã hội, bảo đảm an ninh trật tự.
Chấp hành chủ trương đường lối chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Nâng cao nhận thức, ý thức cảnh giác, chủ động trong phát hiện, tố giác, đấu tranh với các loại tội phạm.
Nhất là âm mưu thủ đoạn lợi dụng Phật giáo xâm phạm an ninh trật tự.
Từ đó đã cung cấp hơn 300 thông tin liên quan đến tội phạm, hành vi vi phạm pháp luật cho cơ quan chức năng.
Tham gia giải quyết 18 vụ mâu thuẫn tranh chấp trong quần chúng nhân dân.
Qua cái mô hình Phật giáo Cam Lộ tham gia bảo vệ an ninh Tổ quốc và chung tay xây dựng nông thôn mới.
Thì thấy rằng cái mô hình này rất hiệu quả và cần nhân rộng.
Ngoài cái mô hình của Phật giáo thì chúng tôi cũng đã nhân rộng cái.
Giáo xứ Phước Tuyền tham gia bảo vệ an ninh Tổ quốc và chung tay xây dựng nông thôn mới.
Rồi các cái mô hình khác như là họ tộc không có người vi phạm pháp luật.
Hàng tháng chúng tôi là đều thông tin cho là bên chỗ cơ sở tôn giáo.
Cũng như họ tộc không có người vi phạm pháp luật.
Những cái phương thức thủ đoạn hoạt động của các đối tượng hiện nay.
Đặc biệt là các cái hoạt động của đối tượng phản động lợi dụng trên cái không gian mạng để tuyên truyền.
Nói xấu, chia rẽ đoàn kết nội bộ trong giữa đồng bào tôn giáo và chính quyền địa phương.
Bên cạnh đó, mô hình cũng đạt được nhiều kết quả trong xây dựng nông thôn mới.
Củng cố, thắt chặt và nâng cao mối quan hệ gắn bó giữa chính quyền, lực lượng công an với Giáo hội Phật giáo các cấp.
Nổi bật là phong trào treo cờ Tổ quốc tại các cơ sở thờ tự và nhà riêng của các tăng ni Phật tử.
Ngày càng được phát triển sâu rộng, nhất là trong các dịp lễ Tết, sự kiện quan trọng của đất nước hay địa phương.
Với phương châm đạo Pháp, dân tộc, chủ nghĩa xã hội, tinh thần tốt đời đẹp đạo.
Trên cơ sở những kết quả đạt được, Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Quảng Trị sẽ tích cực phối hợp với lực lượng công an, chính quyền các cấp.
Tiếp tục nhân rộng và nâng cao chất lượng hoạt động của mô hình.
Qua đó sẽ góp phần thực hiện thắng lợi các mục tiêu phát triển kinh tế, văn hóa xã hội, an ninh quốc phòng của địa phương.
Thưa quý vị, nhiệt huyết và năng động, đó là nhận xét của cấp ủy chính quyền địa phương và người dân về Trung tá Hà Thị Lan.
Đội trưởng đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái.
Bằng những việc làm cụ thể và thiết thực, Thượng tá, Trung tá Hà Thị Lan đang cùng với các đồng chí đồng đội phác họa những hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an vì nhân dân phục vụ.
Thấu hiểu, thân thiện, tận tình hướng dẫn người dân khi làm các thủ tục hành chính.
Luôn giải thích chú đáo mọi thủ tục cho các tổ chức và người dân đến giải quyết công việc.
Gần 20 năm tiếp xúc giải quyết công việc cho người dân cũng là từng ấy thời gian mà Trung tá Hà Thị Lan cố gắng để mang đến sự hài lòng cho nhân dân.
Đó cũng chính là trách nhiệm của bản thân và đồng đội đối với công việc được giao.
Thân tôi thì luôn có cái thái độ tác phong kính trọng lễ phép trong khi giao tiếp với nhân dân.
Luôn học hỏi các đồng chí đồng đội đi trước để tích lũy cho bản thân những cái kinh nghiệm hay, những cái cách làm.
Sáng tạo nhằm vận dụng hiệu quả vào cái công tác thực tế, đặc biệt với cái dự án cấp và sản xuất căn cước công dân và dự án đề án 06.
Tôi đã tập trung cao độ, toàn tâm, toàn lực làm việc với cái tinh thần vì nhân dân phục vụ.
Với phương châm làm hết việc chứ không hết giờ, dù phải làm thêm giờ, thậm chí có lúc phải đi làm cả ngày thứ bảy, chủ nhật.
Chị và đồng nghiệp vẫn luôn sẵn sàng nhận nhiệm vụ.
Nay tôi đến đây để.
Hợp với định danh điện tử mức độ 2 mà được chị Lan làm giúp chỉ dẫn rất là nhiệt tình.
Để cho tôi làm hoàn thành cái định danh điện tử.
Nói chung là các cô các chú là rất là nhiệt tình giúp.
Để đề án 06 đạt được hiệu quả.
Vì lợi ích thiết thực của doanh nghiệp và người dân, Trung tá Hà Thị Lan cùng đồng đội đã thực hiện đồng bộ các giải pháp bảo đảm dữ liệu dân cư luôn đúng, đủ, sạch, sống.
Tiếp tục rà soát, thực hiện các giải pháp để cấp căn cước công dân cho 100% công dân trên địa bàn đủ điều kiện gắn với cấp tài khoản định danh điện tử.
Trong thời gian công tác tại đơn vị thì đồng chí luôn luôn.

Trong việc thực hiện tất cả các mặt công tác được giao, thứ nhất là về công tác chuyên môn cũng như là các cái mặt công tác xã hội khác.
Với cái vai trò trách nhiệm của đồng chí thì đồng chí thứ nhất là đồng chí vừa trực tiếp triển khai thực hiện các nhiệm vụ được giao.
Đồng thời là thực hiện cái chức năng là kiểm tra, hướng dẫn rồi chỉ đạo cán bộ chiến sĩ trong đơn vị thực hiện các cái nhiệm vụ.
Trong đấy đặc biệt là triển khai cái đề án 06 của chính phủ.
Kết quả là trong thời gian vừa qua thì đồng chí đã cùng là cán bộ chiến sĩ trong đơn vị là hoàn thành tốt các cái chỉ tiêu công tác được giao.
Đặc biệt là trong cái việc triển khai thực hiện đề án 06.
Sự tận tụy, nỗ lực cố gắng của Trung tá Hà Thị Lan đã được các cấp các ngành và giám đốc công an tỉnh ghi nhận.
Tặng nhiều bằng khen, giấy khen về thành tích trong công tác.
Song có lẽ phần thưởng cao quý nhất mà Trung tá Hà Thị Lan có được.
Đó chính là sự tin tưởng của Đảng ủy, lãnh đạo công an huyện.
Sự tín nhiệm của cán bộ chiến sĩ trong đơn vị và sự quý mến của nhân dân.
Dù đã có nhiều bài học liên quan đến tín dụng đen, nhưng nhiều người vẫn trở thành nạn nhân của các đối tượng cho vay lãi nặng.
Đến với những nội dung khác, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã tuyên án phúc thẩm vụ án Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai.
Công ty Cổ phần Quốc tế Tiến bộ, gọi tắt là công ty AIC và các đơn vị có liên quan.
Hội đồng xét xử phúc thẩm quyết định bác kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt của bị cáo Hoàng Thị Thúy Nga, cựu phó tổng giám đốc công ty AIC.
Tuyên y án sơ thẩm 12 năm tù đối với bị cáo Nga về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Hội đồng xét xử phúc thẩm chấp nhận một phần kháng cáo của bị cáo Phan Huy Anh Vũ, cựu giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai, cựu giám đốc Sở Y tế tỉnh Đồng Nai.
Khi giảm án cho bị cáo Vũ từ 10 năm tù xuống 7 năm tù về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Đối với tội nhận hối lộ, hội đồng xét xử phúc thẩm tuyên phạt bị cáo Vũ y án sơ thẩm 9 năm tù. Tổng hợp hình phạt cho cả hai tội danh, bị cáo Phan Huy Anh Vũ phải thi hành hình phạt chung là 16 năm tù.
Cựu chủ tịch công ty AIC Nguyễn Thị Thanh Nhàn, chủ mưu vụ án, hiện đang bỏ trốn bị truy nã, không được tòa phúc thẩm chấp nhận xem xét kháng cáo.
Tòa phúc thẩm tuyên phần quyết định của bản sơ thẩm đối với các bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn và 7 bị cáo khác bỏ trốn có hiệu lực pháp luật kể từ ngày tuyên án phúc thẩm.
Liên quan đến vụ người vợ mang thai 7 tháng bị chồng bạo hành ở thôn Quỳnh Khê 2, xã Kim Xuyên, huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và bắt tạm giam Trần Văn Luân, chú huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương để điều tra theo quy định.
Kết quả điều tra, chị Bùi Thị Tuyết Giao, chú tỉnh Kiên Giang đã kết hôn cùng Trần Văn Luân, chú huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương từ tháng 4 năm 2021 và sinh sống tại huyện Kim Thành.
Luân khai nhận do mâu thuẫn trong cuộc sống vợ chồng, Luân đã đánh đập và bạo hành vợ trong thời gian dài, ngay cả khi vợ đang mang thai tháng thứ bảy.
Tại bản kết luận giám định xác định chị Giao có 62 vết bỏng da, 143 vết xước da, bầm tím trên khắp cơ thể và tổng tỷ lệ tổn thương cơ thể là 29.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long đã tạm giữ đối tượng Nguyễn Thị Lan, chú thành phố Vĩnh Long để điều tra.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Qua công tác trinh sát, công an tỉnh Vĩnh Long đã bắt giữ Nguyễn Thị Lan đang tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an đã thu giữ nhiều bịch ni lông chứa chất màu trắng, gồm hơn 223 gram chất bột màu trắng và gần 100 gram tinh thể màu trắng.
Tất cả nghi là chất ma túy.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long đang củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Tòa án nhân dân tỉnh An Giang.
tòa án nhân dân tỉnh an giang đã tuyên phạt trên hai trăm linh tám năm tù
Đối với 62 bị cáo trong vụ đường dây tổ chức đánh bạc.
Đánh bạc bằng hình thức lô đề với quy mô lên đến hàng nghìn tỷ đồng.
Trong đó bị cáo Nguyễn Thị Thủy Liên được xác định là cầm đầu đường dây.
Theo cáo trạng vào tháng 5 năm 2021.
Nhận nguồn tin tố giác tội phạm về hành vi đánh bạc, tổ chức đánh bạc.
Do các đối tượng thực hiện bằng hình thức mua số lô số đề có quy mô lớn.
Qua khám xét, công an tỉnh An Giang đã thu giữ 108 điện thoại di động.
8 máy in, 3 máy phách, 27 máy tính.
Nhiều phơi ghi số lô số đề và trên 7 tỷ đồng.
Kết quả điều tra xác định tổng số tiền Liên cùng đồng bọn xác nhận đánh bạc với nhau.
Là trên 966 tỷ đồng thông qua giao dịch ngân hàng.
Trong đó xác định phơi số lô số đề gần 408 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Nguyễn Thị Thủy Liên và Huỳnh Sĩ Nguyên mỗi bị cáo 10 năm tù.
Dương Văn Hoàng 8 năm 6 tháng tù.
Lương Kim Khá 6 năm 3 tháng tù.
Tám bị cáo còn lại tuyên phạt từ 6 tháng tù treo đến 5 năm tù giam.
Thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Cà Mau xuất hiện một số đối tượng ngoài tỉnh.
Đã câu kết với người địa phương để tổ chức thực hiện.
Có dấu hiệu cho vay lãi nặng.
Với thủ tục đơn giản như là chỉ cần căn cước công dân, giấy tờ tùy thân.
Nhóm đối tượng sẵn sàng cho vay từ vài triệu cho đến vài chục triệu.
Thậm chí là lên đến cả trăm triệu đồng.
Thế nhưng đằng sau sự dễ dàng ấy lại là những cạm bẫy.
Khi mà người vay ký tên nhận nợ.
Người thân bị lâm bệnh, hoàn cảnh gia đình khó khăn.
Khi phát hiện tờ rơi quảng cáo cho vay tiền chỉ cần căn cước công dân.
Người phụ nữ này đã điện thoại hỏi vay 5 triệu đồng.
Mỗi ngày phải đóng cho các đối tượng 250.000 đồng.
Và khi không đủ tiền đóng dù chỉ một ngày.
Chị liền bị bọn chúng hăm dọa.
Nhà em có mình nên em là kinh tế á.
Chồng em bệnh nữa mà thêm mấy đứa nhỏ nữa.
Em tính mượn nó có một lần mà tới ngày kẹt là em mượn lại, mượn lại không mà. Tới em đuối quá là.
Còn nạn nhân này thì lại đứng ra hỏi vay 10 triệu đồng giúp bạn bè lúc khó khăn.
Thế nhưng ngày nào người bạn ấy không đóng đủ 500.000 đồng.
Thì các đối tượng sẽ tìm mọi cách gặp người này để chửi bới, hăm dọa.
Bà hứa mà bà làm như con nít vậy á.
Bà muốn đóng thì đóng, muốn không thì không, nó không phải.
Tại vì ta đi làm ở xa, ta chưa có về có tiền.
Bà chủ về đi, tao mượn tiền tao đóng cho mày.
Mà nó không chịu đó.
Mà nó chửi hoài luôn.
Rồi nó chửi tới em không dám mở máy luôn.
Nó điện mày điện cháy máy cũng tao yên lặng.
mà nó không chịu đó

Xác định tính chất sự việc.
Công an thành phố Cà Mau đã bắt giữ hai nhóm gồm 6 đối tượng đang hoạt động cho vay.
Tại địa bàn xã Tắc Vân, thành phố Cà Mau.
Tại cơ quan công an, các đối tượng thừa nhận.
Đến địa bàn tỉnh Cà Mau thực hiện hoạt động cho vay lãi nặng từ tháng 2 năm 2023 cho đến nay.
Và đã cho hơn 100 người vay.
Với tổng số tiền hơn 756 triệu đồng.
Với lãi suất 365% một năm.
Theo lời khai ban đầu.
Các đối tượng sử dụng mạng xã hội đăng số điện thoại quảng cáo hoạt động cho vay tiền.
Chỉ cần thế chấp giấy căn cước công dân.
Và chúng trực tiếp đến nhà để xác định nơi ở của người vay.
Là có thể vay từ 5 đến 40 triệu đồng.
Khi cho vay phải đóng trước 2 ngày vay.
Và thu phí một ngày tiền xăng xe.
Khi cần vay vốn thì người dân phải liên hệ đến các hệ thống ngân hàng.
Thuộc cái hệ thống ngân hàng nhà nước.
Không nên vay của các đối tượng cho vay lãi nặng bên ngoài.
Thứ hai là tuyệt đối không nên.
Và không sử dụng, không cài các app để vay tiền qua app.
Bởi vì đây là những thủ đoạn của các đối tượng.
Cho vay lãi nặng với lãi suất rất cao.
Và nếu mà người dân không có đáp ứng được cái nhu cầu việc trả lãi.
Thì sẽ bị các đối tượng có nhiều cái thủ đoạn.
Quấy phá, cưỡng đoạt tài sản.
Gây mất an ninh trật tự và làm ảnh hưởng trực tiếp đến cái cuộc sống của nhân.
Người dân. Hầu hết.
Người vay tiền của các nhóm đối tượng cho vay lãi nặng.
Là những tiểu thương tại các chợ, người buôn bán kinh doanh nhỏ lẻ.
Khi gặp khó khăn, họ không có khả năng xoay sở.
Nên sự xuất hiện của các loại hình cho vay tín dụng kiểu này.
Có thể giúp người dân bớt gặp khó trong giải quyết công việc.
Mang tính gấp rút, tức thời.
Nhưng đằng sau đó lại tiềm ẩn nhiều rủi ro.
Chính vì vậy, người dân cần nâng cao cảnh giác.
Tránh sập bẫy tín dụng mà các đối tượng xấu cố.